Theo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, đến ngày 30 tháng 6, các trạm BOT sẽ phải dừng hoạt động nếu nhà đầu tư không ký hợp đồng triển khai thu phí không dừng.
Việc triển khai thu phí không dừng là chủ trương của Quốc hội và Chính phủ nhằm đáp ứng yêu cầu của dư luận xã hội về minh bạch thu phí BOT.
Với việc các nhà đầu tư kêu khó về chi phí, việc ít xe dán thẻ, doanh thu của công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC thấp.
Bộ Giao thông Vận tải không đồng tình và yêu cầu các nhà đầu tư phải triển khai lắp đặt thu phí không dừng ở tất cả các làn của trạm.
Đến ngày 30 tháng 6, nhà đầu tư phải ký xong phụ lục hợp đồng và đến ngày 30 tháng 10 phải lắp đặt xong thiết bị và đi vào vận hành.
Nếu đến 30 tháng 6, nhà đầu tư không ký hợp đồng sẽ dừng thu phí.